Về đất đai, qua xác minh theo đơn thư tố cáo của nhân dân là hoàn toàn có cơ sở. Đây là 31 lô đất của thôn 6, xã Phương Trung, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã được cán bộ thôn bán từ năm 2005.
Do người bán và người mua đều sai phạm dẫn đến trong suốt 10 năm qua.
Cả 31 lô đất này chỉ được quây vào thành ô mà không được phép xây dựng nhà.
Theo các chuyên gia về pháp luật, cho dù bất cứ lý do gì, cán bộ thôn 6 bán đất và thu tiền như vậy.
Là vi phạm pháp luật về đất đai, vi phạm nghiêm trọng về nguyên tắc tài chính.
Và những tội danh này được làm rất rõ có thể bị truy tố trước pháp luật.
Về phần thu tiền thuế và lệ phí cấp sổ đỏ cho dân mà không có hóa đơn.
Đã được ông Phạm Văn Giáp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Phương Trung lý giải rằng.
Làm hộ dân để dân không phải mang tiền lên kho bạc nộp.
Câu chuyện đặt ra ở đây là thu hộ dân hay thu hộ ai cũng cần phải minh bạch.
Phải có hóa đơn chứng từ và công khai tài chính.
Với cách làm của Ủy ban nhân dân xã Phương Trung khiến người dân nghi ngờ là điều hoàn toàn dễ hiểu.
Trung xem xét những cái nội dung đơn thư của công dân và báo cáo Ủy ban huyện.
Xem xét để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cái vụ việc này thì chúng tôi còn phải chờ xem xét thẩm tra xác minh đã.
Thì mới có cái kết luận trả lời.
Về các vấn đề này thì Ủy ban nhân dân huyện đã giao trách nhiệm cho cơ quan thanh tra.
Rồi các cơ quan chức năng của Ủy ban nhân huyện xác minh nội dung báo cáo.
Về quan điểm của Ủy ban nhân dân huyện, sau khi có kết quả kiểm tra xác minh.
Thì Ủy ban nhân dân huyện sẽ nghiêm túc xử lý đối với các tập thể cá nhân.
Nếu có sai phạm theo đúng quy định và xử lý cả trách nhiệm của cán bộ quản lý thuộc thẩm quyền.
Hiện nay, nhiều đảng viên và người dân ở xã Phương Trung, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đang từng ngày mong chờ các cơ quan chức năng vào cuộc xử lý những sai phạm của cán bộ xã.
Bảo đảm đúng người, đúng tội đối với hàng loạt sai phạm của tập thể cá nhân thôn 6.
Và hợp tác xã nông nghiệp xã Phương Trung, qua đó làm trong sạch đội ngũ cán bộ ở cơ sở.
Bảo đảm cán bộ là công bộc của dân, có như vậy mới góp phần xây dựng xã Phương Trung.
Ổn định về chính trị, đẩy mạnh phát triển về kinh tế, văn hóa, giáo dục.
Bảo đảm an ninh trật tự và mang lại sự bình yên cho quê hương.
Bởi đây là thời gian các em tạm gác lại chuyện đèn sách để vui chơi thỏa thích.
Tự thưởng cho mình những chuyến du lịch khám phá thiên nhiên, học hỏi cuộc sống thực tế qua các chuyến tham quan dã ngoại.
Tuy vậy, đôi lúc vì quá mải mê vui chơi hoặc thiếu trang bị kiến thức về đuối nước.
Nên dẫn đến một số tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Theo số liệu báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mỗi năm bình quân cả nước có từ 3.500 đến 4.000 trẻ em bị chết đuối.
Tỷ lệ này cao nhất khu vực và cao gấp 10 lần so với các nước phát triển.
Vì vậy, câu chuyện phòng chống đuối nước.
Cho trẻ em là nhiệm vụ của toàn xã hội.
Các bộ ngành cần rà soát các văn bản pháp luật liên quan đến phòng chống đuối nước.
Và xác định những khoảng trống trong văn bản pháp luật để tiếp tục hoàn thiện.
Trong đó tập trung xây dựng các văn bản hướng dẫn về công tác phòng chống đuối nước trẻ em.
Củng cố việc thực thi pháp luật và các quy định về chất lượng phương tiện chuyên chở hành khách bằng đường thủy.
Quy định cấp phép, giám sát cho các đơn vị, địa điểm du lịch, bể bơi.
Quy định trẻ em khi đi bơi, tắm bể bơi, sông hồ, biển phải có người lớn đi kèm và có áo phao phù hợp với lứa tuổi.
Bên cạnh đó, cần đẩy mạnh các hoạt động dạy bơi cho trẻ em tại cộng đồng trong dịp hè.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục triển khai xây dựng chương trình Ngôi nhà an toàn.
Với chỉ tiêu 5 triệu hộ gia đình đạt tiêu chí ngôi nhà an toàn vào năm 2015.
Giải pháp bền vững mà chúng tôi đang làm.
Đang phối hợp với 9 bộ ngành và đang thí điểm ở 8 tỉnh thành phố mà các địa phương mà có nhiều trẻ em bị đuối nước.
Trước hết chúng ta phải tăng cường công tác truyền thông giáo dục, đặc biệt là giáo dục kỹ năng.
Kỹ năng phòng ngừa đuối nước, giám sát trẻ em, chăm sóc trẻ em cho cha mẹ.
Kỹ năng phòng ngừa đuối nước cho chính trẻ em ở những vùng sông nước.
Thứ hai nữa là cần phải tăng cường cái việc dạy bơi cho trẻ.
Trẻ có thể biết bơi, làm quen với nước và biết bơi.
Cũng như là có các cái kỹ năng về xử trí khi mà có nguy cơ.
Bị đuối nước hoặc là khi nhìn thấy bạn bè mình có nguy cơ hoặc đang bị đuối nước.
Thì các em phải xử trí như thế nào?
Thứ ba nữa là chúng ta cần phải tiếp tục cái việc là xây dựng cộng đồng an toàn.
Trường học an toàn, đặc biệt là ngôi nhà an toàn cho trẻ.
Trong số trẻ em bị tai nạn thương tích thì tới 50% tử vong là do đuối nước.
Và hàng năm thì trung bình khoảng từ 3.500 đến 4.000 trẻ em bị đuối nước trong một năm.
Có thể con số không hề nhỏ.
Và cái độ tuổi của các em thường rơi vào cái độ tuổi từ 5.
Đến 14 tuổi.
Và cái con số mà như tôi vừa trao đổi.
Thì có thể nói chúng ta đang đứng thứ nhất.
Tức là cái con số này lớn nhất trong khu vực.
Và lớn gấp 10 lần cái số của các nước phát triển.
Số trẻ em bị tử vong do đuối nước.
Đây là một cái vấn đề mà rất là nhức nhối.
Trước thực trạng trẻ em bị tử vong do đuối nước.
Chiếm 50% tổng số tử vong do tai nạn thương tích.
Các cấp các ngành cần tăng cường tuyên truyền.
Giáo dục, nâng cao nhận thức cho giáo viên.
Cha mẹ học sinh và sinh viên về phòng chống tai nạn thương tích.
Chú trọng đến công tác phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Đồng thời, triển khai xây dựng các mô hình trường học an toàn.
Nhà trẻ, mẫu giáo an toàn.
Phối hợp với các ngành liên quan.
Tổ chức tuyên truyền và đào tạo giáo viên dạy bơi cho các địa phương.
Triển khai các mô hình thí điểm dạy bơi trong trường tiểu học.
Từ đó nhân rộng trong toàn quốc.
Nghiên cứu chính sách hỗ trợ để toàn bộ trẻ em.
Ở lứa tuổi tiểu học được phổ cập bơi.
Chúng tôi đã phối hợp với các đơn vị có sở hữu các bể bơi.
Ở trên địa bàn thành phố.
Và bên cạnh đó thì sử dụng cả cái bể bơi của Thành đoàn Hà Nội.
Chúng tôi triển khai chương trình phổ cập bơi.
Và phòng chống đuối nước cho học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ban đầu là các lớp dạy bơi miễn phí cho các em học sinh nghèo.
Trên địa bàn thành phố.
Với mỗi mùa hè thì dạy được khoảng 200 em ở thành phố Hà Nội.
Và 30 quận huyện thì chúng tôi chỉ đạo các hội đồng đội quận huyện.
Cũng phổ cập bơi được cho khoảng 3.000 em.
Trên toàn địa bàn thành phố.
Tổ chức các đội tình nguyện viên để hướng dẫn bơi và dạy bơi.
Và giúp đỡ các kỹ năng bơi cho toàn bộ trẻ em trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Để trang bị được làm việc tốt việc này.
Tỉnh đoàn Hưng Yên cùng với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Cũng đã tổ chức các lớp kỹ năng bơi, hướng dẫn bơi rất lớn của cấp tỉnh.
Cho các anh các chị hướng dẫn viên trên địa bàn toàn tỉnh.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ đuối nước trẻ em trong mùa hè.
Là do thời tiết nóng nực, trẻ em được nghỉ hè.
Lại không có sự quản lý chặt chẽ của gia đình và nhà trường.
Nên thường hay rủ nhau đi tắm sông, hồ và xảy ra chết đuối.
Thậm chí có những vụ đuối nước làm chết nhiều trẻ em.
Những địa điểm có trẻ em thường đến vui chơi và tắm.
Bờ sông, hồ, ao có nguy cơ sụt lún, dễ dẫn đến xảy ra tai nạn đuối nước.
Cần phải cắm biển cấm tắm và thường xuyên cảnh báo đuối nước.
Bằng hệ thống loa truyền thanh.
Các cấp bộ đoàn quan tâm tổ chức.
Sinh hoạt hè hướng cho các em tham gia vào các hoạt động vui chơi.
Sinh hoạt hè lành mạnh, bổ ích tại địa phương.
Tổ chức cho các em tham gia vào các lớp học bơi.
Đồng thời tuyên truyền, cảnh báo đuối nước cho các em tránh xa các khu vực nguy hiểm.
Trong một cái mùa hè sắp tới thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác phòng chống đuối nước.
Lại tiếp tục đặt ra những cái thách thức mới.
Tôi nghĩ rằng một trong những cái giải pháp căn cơ để phòng chống cái tai nạn đuối nước.
Đó là việc dạy, tạo điều kiện cho các em được bơi và học bơi.
Chính phủ cũng đã có.
Một cái chương trình phòng chống tai nạn thương tích cho trẻ em.
Từ giai đoạn 2013 đến 2015.
Và cũng đưa ra những chỉ tiêu rất là cụ thể.
Chỉ có điều là chúng ta tổ chức thực hiện như thế nào.
Đấy là cái vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai nữa là chúng ta cũng đã có cái luật giao thông đường thủy.
Mà cái luật giao thông đường thủy cũng quy định rất là rõ.
Nhưng mà cái việc mà các cái tàu thuyền, các cái chủ tàu.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ có cho người dân nói chung.
Và trẻ em nói riêng để mặc áo phao hay không.
Và khi không để cho trẻ mặc áo phao, không cho người dân mặc áo phao.
Thì chúng ta xử phạt những cái đối tượng này như thế nào?
Bên cạnh đó, nhà trường cũng cần lồng ghép các hoạt động kỹ năng.
Phòng tránh đuối nước vào các hoạt động ngoại khóa.
Đặc biệt là trước khi học sinh nghỉ hè.
Để nâng cao nhận thức bảo vệ, phòng ngừa cho các em.
Quan tâm phát triển kỹ năng bơi lội và dạy bơi cho học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở nói riêng, trẻ em ở các nhóm tuổi nói chung.
Trong đó đáng chú ý là ở những địa bàn thường hay bị ngập lụt.
Có nhiều sông suối, ao hồ, mặt nước.
Tổ chức tập huấn về sơ cấp cứu, nhất là phương pháp hô hấp nhân tạo.
Đối với nhân viên y tế thôn bản, tổ dân cư, giáo viên các trường học.
Hội viên và cộng tác viên chữ thập đỏ ở địa phương.
Thậm chí, cộng đồng người dân cũng phải biết phương pháp này.
Để ứng cứu khi có trẻ bị đuối nước.
Trẻ bây giờ thì học bơi là rất cần thiết.
Bởi vì không phải là một cái chuyện là chỉ để biết bơi.
Mà nó còn tăng cường cả thể lực.
Rồi cả cái giải trí cho các cháu ngoài giờ học tập.
Đấy là một cái rất là bổ ích.
Để phòng tránh cho các cháu những cái tai nạn khi bị đuối nước.
Thì các cháu cần có những cái kỹ năng cơ bản để bơi.
Để biết tự xử lý ở trong những cái trường hợp mà các cháu dễ bị đuối nước.
Để phòng tránh và hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng trẻ em bị đuối nước.
Bên cạnh việc dạy trẻ bơi.
Các nhà trường và mỗi gia đình cần phải giám sát.
Và hướng dẫn trẻ những biện pháp an toàn khi tiếp xúc với nước.
Tuyên truyền, vận động cộng đồng thực hiện các biện pháp đơn giản như.
Đậy nắp bảo vệ giếng nước, bể nước, hồ thoát nước.
Ở những vùng miền xa xôi không thể triển khai học bơi.
Chính quyền và các đoàn thể cần lắp đặt các biển báo cấm.
Và rào chắn ở những khu vực có sông, hồ, ao nguy hiểm.
Đồng thời, phối hợp chặt chẽ với nhà trường và gia đình.
Thường xuyên giáo dục, cảnh báo các em về những tai họa dẫn đến chết người đang rình rập.
Ở các vùng sông nước, tạo môi trường lành mạnh để các em phát triển toàn diện về đức, trí, thể, mỹ.